Ngày 17 tháng 5, nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt ATK Định Hóa, Thái Nguyên.
Tỉnh đoàn Thái Nguyên đã long trọng tổ chức Ngày hội Thanh niên làm theo lời Bác năm 2020.
Tại ngày hội, tỉnh đoàn Thái Nguyên đã tuyên dương 43 gương thanh niên tiên tiến.
Làm theo lời Bác và trao giải cuộc thi ảnh, video, viết cảm nhận.
Vẽ tranh hưởng ứng cuộc vận động mỗi tuần một câu chuyện đẹp.
Một cuốn sách hay, một tấm gương sáng, tặng quà, khám chữa bệnh.
Cấp thuốc miễn phí cho các gia đình chính sách tại huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên.